Sợ bị mẹ la mắng, một thanh niên đã nảy sinh ý định báo tin giả bị cướp tài sản.
Công an thị xã Bến Cát của tỉnh Bình Dương đang làm rõ xử lý sự việc trên.
Theo điều tra ban đầu thì tối ngày 16 tháng 3, một nam thanh niên 16 tuổi quê ở tỉnh Cà Mau.
Đến trình báo tại cơ quan công an bị ba đối tượng lạ mặt dùng cây gậy tấn công từ phía sau.
Và cướp một xe điện, một điện thoại di động và khoảng 9,5 triệu đồng.
Qua xác minh, công an phường Tân Định nhận thấy có nhiều điểm bất thường.
Không chính xác trong tin trình báo.
Vào thời điểm này, nam thanh niên thừa nhận bản thân mê chơi game.
Nên đã lấy tiền lương tháng 10 triệu đồng nạp hết vào game.
Do hàng tháng Lạt phải đưa tiền lương cho mẹ giữ nên lo sợ mẹ phát hiện la mắng.
Nên đã nảy sinh ra ý định nói mình bị cướp để không bị la mắng.